Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức bước vào thời gian áp dụng chỉ thị 16.
Với các giải pháp siết chặt hơn nữa.
Quận huyện cùng với thành phố Thủ Đức cũng đã chủ động các phương án phòng dịch.
Phù hợp với đặc thù của từng địa phương.
Và việc thành lập 12 tổ tuần tra lưu động thực hiện test nhanh Covid-19.
Là cách mà huyện Hóc Môn đang áp dụng để kiểm soát dịch bệnh.
Mỗi ngày, đội tuần tra kiểm soát lưu động bắt đầu làm việc từ 8 giờ đến 11 giờ.
Và buổi chiều từ 14 giờ đến 17 giờ.
Các tuyến đường tuần tra lưu động sẽ được thay đổi linh hoạt theo ngày.
Ngoài việc tiến hành dừng các phương tiện kiểm tra lý do ra đường của người dân.
thì tổ công tác còn thực hiện test nhanh covid mười chín ngẫu nhiên tại chỗ.
Theo đó, trường hợp nào âm tính, nếu không có lý do ra đường chính đáng.
Sẽ bị lực lượng chức năng xử phạt, nếu dương tính sẽ đưa đi điều trị.
Mỗi một cái vùng xã vậy chúng ta xác định được cái vùng nguy cơ của mình.
Và có các giải pháp thích hợp để xử lý đối vùng nguy cơ.
Tuy nhiên đối với các vùng giáp ranh và các F0 lang thang.
Thì hiện nay hầu như là giải pháp chúng ta là cũng chỉ có thể là chốt chặn như thế này.
Tôi cho rằng là bên cạnh cái việc kiểm tra mà việc chúng ta thực hiện test nhanh như vậy.
Ngoài cái việc chúng ta chốt cái test đối với đối tượng nguy cơ.
Thì chúng ta còn góp phần có cái giải pháp phát hiện các F0 lang thang.
Trong tuần qua, 12 tổ công tác đã phát hiện gần 100 trường hợp dương tính.
với covid mười chín được phát hiện thông qua test nhanh lưu động.
thành phố hồ chí minh đã áp dụng chỉ thị mười sáu
16 với các biện pháp mạnh mẽ hơn.
Vì vậy, việc kiểm tra người dân ra đường không có lý do chính đáng.
Cũng được lực lượng chức năng kiểm tra nghiêm ngặt hơn.
Nhưng mà cố tình vượt qua chốt, rồi có những trường hợp thì người dân cũng dùng điện thoại để quay phim chụp hình để mà đăng lên mạng xã hội. Thì bên cạnh đó thì đơn vị cũng có là nhắc nhở những cái trường hợp đó thì người ta cũng chấp hành, nhưng mà một số trường hợp thì người ta không chấp hành thì mình cũng lập biên bản xử phạt tại chỗ.
Đây là thời gian then chốt để các quận quyện tại tp hcm triển khai các biện pháp quyết liệt.
Để kiểm soát dịch bệnh với mục tiêu chuyển tách cơ bản F ra khỏi cộng đồng.
Khoanh vùng kiểm soát chuỗi lây lan. Bên cạnh đó, người dân tại tp hcm.
Cần chấp hành tốt 5K của Bộ Y tế, tuân thủ các quy định theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Và nghiêm túc chấp hành, phối hợp với lực lượng chức năng để chung tay cùng thành phố đẩy lùi dịch bệnh.